Vào ngày 18 tháng 11 năm 2021, tại đây đã diễn ra phiên xét xử sơ thẩm một vụ án gây rúng động dư luận trong thời gian qua.
Phải mất hơn nửa năm điều tra, khám phá vụ án thì cuối cùng chân dung của những kẻ phạm tội đã lộ diện và khiến cho tất cả mọi người đều cảm thấy bất ngờ.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng với nội dung.
Để có tiền kinh doanh, vợ chồng Mừng, Năng nhiều lần vay tiền của anh Dương Công Cường, sinh năm 1974.
Cư trú tại phố Cuối, thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, với tổng số tiền nợ lên tới.

Năm 2020, Năng hẹn gặp anh Cường để giải quyết chuyện nợ nần tại cửa hàng thuốc số 126 Nguyễn Thượng Mẫn, nơi vợ chồng Mừng Năng đang thuê để kinh doanh.
Anh Cường và Năng đã xảy ra mâu thuẫn vì Năng muốn khất nợ, còn anh Cường thì lại muốn thu hết nợ.
Sau khi giấu xác anh Cường vào nhà tắm, Năng lấy điện thoại và chìa khóa xe của nạn nhân lái ô tô đi lên Hà Nội với mục đích giấu xe.
Trên đường đi, Năng đã sử dụng điện thoại của anh Cường, giả danh nạn nhân nhiều lần.
Nhắn tin về cho người thân thông báo việc mình sẽ đi vắng ít ngày.

trên đường đi năng đã sử dụng điện thoại của anh cường giả danh nạn nhân nhiều lần
23 h ngày 28 tháng 11 năm 2020, Năng Mừng sử dụng xe ô tô của gia đình đưa xác anh Cường từ hiệu thuốc số 126 Nguyễn Thượng Mẫn đến khu đất trống cạnh bờ sông Kim Sơn, nơi trước đó Năng đã đào sẵn hố chôn nạn nhân.
24 giờ sau đó, đối tượng Cao Tài Năng bước đầu đã thừa nhận hành vi giết anh Dương Công Cường.
Sau khi Năng thừa nhận hành vi thì Vũ Thị Mừng cũng bắt đầu khai nhận đã cùng chồng phi tang xác anh Cường. Từ lời nhận tội của các bị can, cơ quan công an.

Cơ quan điều tra tiếp tục khám nghiệm hiện trường tại bãi đất trống ven sông Kim Sơn, nơi các đối tượng khai đã chôn giấu, tiêu hủy xác nạn nhân.
Hiện trường lúc này đã có nhiều thay đổi, nhưng cơ quan công an vẫn cố gắng tìm kiếm khôi phục các dấu vết phục vụ quá trình phá án.
Việc tìm thấy một phần hài cốt của nạn nhân tại đây đã mở ra nhiều tia sáng cho quá trình điều tra.
Tuy nhiên, khi tiến hành trưng cầu giám định ADN thì số tro cốt trên lại không đủ yếu tố truy nguyên nguồn gốc.
Bởi vậy cơ quan công an chưa đủ cơ sở để khẳng định.
Tro cốt có phải của anh Dương Công Cường hay không?
Tiếp tục đấu tranh với Cao Tài Năng, đối tượng khai nhận thêm về hiện trường thứ ba trong vụ án mạng.
Chính là nơi mà hắn đã tiêu hủy một phần cho cốt nạn nhân.
Quá trình điều tra vụ án gặp nhiều khó khăn.
Vì các đối tượng đều là những người có trình độ, am hiểu luật pháp, có kiến thức về lĩnh vực hóa dược.
Nên rất tinh vi trong việc xóa dấu vết, che giấu hành vi, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Khiến cho ban chuyên án phải mất nhiều thời gian công sức củng cố tài liệu chứng minh tội phạm.
Khi sự việc được làm sáng tỏ, hầu hết những người thân và những người quen biết với Cao Tài Năng, Vũ Thị Mừng đều ngỡ ngàng.
Đến ngay cả bố mẹ đẻ của Cao Tài Năng cũng không thể tin con trai mình lại có thể gây ra tội ác man dợ như thế.
Bị cáo không muốn mình là tấm gương xấu cho con, cũng nên cho người khác. Hai vợ chồng ăn học thì cũng mong muốn là nuôi dạy con ăn học cho tốt để trưởng thành, trở thành người tốt, mà bản thân mình lại bị ngược lại cái điều đấy, mình rất là đau xót. Tuy nhiên. Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang có mặt là Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 18 tháng 11 năm 2021.
Tại đây đã diễn ra phiên xét xử sơ thẩm một vụ án gây rúng động dư luận trong thời gian qua.
Phải mất hơn nửa năm điều tra, khám phá vụ án thì cuối cùng.
Chân dung của những kẻ phạm tội đã lộ diện và khiến cho tất cả mọi người đều cảm thấy bất ngờ.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng với nội dung.
Để có tiền kinh doanh, vợ chồng Mừng, Năng.
Nhiều lần vay tiền của anh Dương Công Cường, sinh năm 1974.
Cư trú tại phố Cuối, thị trấn Gia Lộc.
Huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Với tổng số tiền nợ lên tới hơn 7 tỷ đồng.
vào ngày hai mươi tám tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Năng hẹn gặp anh Cường.
Để giải quyết chuyện nợ nần tại cửa hàng thuốc số 126.
Nguyễn Thượng Mẫn.
Nơi vợ chồng Mừng.
Năng đang thuê để kinh doanh.
Anh Cường và Năng đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì Năng muốn khất nợ.
Còn anh Cường thì lại muốn thu hết nợ.
Sau khi giấu xác anh Cường vào nhà tắm.
Năng lấy điện thoại và chìa khóa.
với chiều khóa xe của nạn nhân
Lái ô tô đi lên Hà Nội.
Với mục đích giấu xe.
Trên đường đi.
Năng đã sử dụng điện thoại của anh Cường.
Giả danh nạn nhân nhiều lần.
Nhắn tin về cho người thân thông báo.
Việc mình sẽ đi vắng ít ngày.
Chiều cùng ngày.
Năng từ Hà Nội về Hải Dương.
Và thú nhận với vợ là Vũ Thị Mừng.
về việc mình đã sử dụng điện thoại của anh cường
đã sát hại anh dương công cường
Ban đầu Mừng khuyên chồng đi tự thú.
Nhưng Năng dọa sẽ tự tử.
Nên Mừng đã giúp chồng tìm cách giấu xác anh Cường.
23 h ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Năng Mừng sử dụng xe ô tô của gia đình.
Đưa xác anh Cường từ hiệu thuốc số 126 Nguyễn Thượng Mẫn.
Đến khu đất trống cạnh bờ sông Kim Sơn.
Nơi trước đó Năng đã đào sẵn hố chôn nạn nhân.
Ngày hôm sau.
Năng chở Mừng đến vị trí giấu xe ở Hà Nội.
Rồi cùng nhau lau chùi.
Xóa dấu vết trên xe ô tô của nạn nhân.
Những ngày sau đó.
Năng và Mừng đã sơn.
Sửa lại hiệu thuốc.
Nơi sát hại anh Cường.
Tiếp đó, các đối tượng đã trả lại mặt bằng cho chủ nhà.
Và chuyển địa điểm kinh doanh.
Vẫn chưa yên tâm về nơi chôn xác nạn nhân.
Ngày 8 tháng 2.
Sau 2 tháng 10 ngày.
Kể từ khi sát hại anh Dương Công Cường.
Vợ chồng Mừng Năng quyết định.
Đào xác nạn nhân lên.
Để đốt phi tang.
Một phần tro cốt của nạn nhân bị năng giải xuống sông Kim Sơn.
Phần còn lại đối tượng mang ra khu đô thị Tuệ Tĩnh.

Phân thành nhiều mảnh nhỏ.
Sau đó tiếp tục mang ra cầu Hàn.
Đổ xuống sông.
Xét hành vi của các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị truy tố bị cáo Cao Tài Năng.
Sinh năm 1981.
Trú tại phường Bình Hàn.
Thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương.
Về các tội giết người.
Cướp tài sản.
Và xâm phạm thi thể hải cốt.
Bị cáo Vũ Thị Mừng.
Sinh năm 1983.
Là vợ của Năng.
Cùng chú tại địa chỉ trên.
Về các tội che giấu tội phạm.
Và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Cao Tài Năng đồng ý.
Với bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Truy tố về các tội danh giết người.
Xâm phạm thi thể hải cốt.
Tuy nhiên bị cáo cho rằng.
Bản thân không phạm tội cướp tài sản.
Bị cáo Vũ Thị Mừng không đồng ý.
Với cả hai tội danh trong.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Luật sư bào chữa cho Vũ Thị Mừng.
Cho rằng thân chủ chỉ phạm tội.
Che giấu tội phạm.
Không phạm tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát.
Vẫn giữ nguyên quan điểm.
Và hội đồng xét xử chấp nhận.
Với đề nghị truy tố của Viện Kiểm sát.
Quyền sở hữu của.
Được quy định.
Trong bộ luật dân sự.
Thì cái quyền quan trọng nhất.
Là cái quyền.
Thì ở đây là.
Bị cáo Năng đã tự cho mình.
Cái quyền định đoạt.
Di chuyển tài sản một cách bất hợp pháp.
Của anh Cường.
Từ thành phố Hải Dương.
Lên trên Hà Nội.
Bằng các cái tài liệu chứng cứ đã thu thập tại biên tòa.
Và kiểm tra ở tại phiên tòa.
Đặc biệt là.
Lời khai của bị cáo Năng.
Rồi lời khai của các nhân chứng.
Căn cứ vào các tài liệu đấy.
Thì viện kiểm sát đã bác.
cái quan trọng nhất là
Quan điểm của bị cáo.
Cho rằng là bị cáo không tham gia.
Mà chỉ là người chứng kiến.
Tài liệu chứng cứ như vậy.
Thì kiểm sát viên đã.
Bác bỏ quan điểm của.
Luật sư cũng như là của bị cáo Mực.
Căn cứ để xác định.
Bị cáo Mừng phạm tội che giấu.
Là bị cáo Mừng.
Là biết được.
Cao Tài Năng là chồng phạm tội.
Cùng chồng mình.
Các chất để tẩy rửa.
Những cái vết máu.
Dấu vết máu của nạn nhân.
Dây ra từ trên gác xép.
Xuống phòng vệ sinh.
Và cùng chồng mua.
Nguyên vật liệu để láng chát.
Những cái vết hoen ố.
Của máu trên bờ tường.
Cũng ở nhà vệ sinh.
Mà nơi bị cáo thuê làm hiệu thuốc.
Đây là một trong những hành vi.
Che giấu và tại phiên tòa.
Đã làm rõ cái hành vi này.
Đối với bị cáo Mừng.
Do vậy hội đồng xét xử.
Kết tội bị cáo Mừng là có căn cứ.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Tuyên phạt Vũ Thị Mừng.
Ba năm tù về tội che giấu tội phạm.
Ba năm 6 tháng tù.
Về tội xâm phạm thi thể hải cốt.
Tổng hợp hình phạt là 6 năm 6 tháng tù.
Cao tài năng.
Bị tuyên phạt.

Trung thân về tội cướp tài sản.
Và 4 năm tù cho tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Hình phạt mà hội đồng xét xử đã tuyên.
Là phù hợp với lại.
Tính chất mức độ phạm tội của bị cáo.
Phù hợp với.
Đề xuất của kiểm sát viên.
Tại phiên tòa.
Đáp ứng được yêu cầu đấu tranh.
Phòng chống tội phạm nói chung.
Trở lại thời điểm từ nạn nhân Dương Công Cường.
Mất tích sau khi tiếp nhận thông tin từ bố nạn nhân. Công an huyện Gia Lộc đã tổ chức xác minh tin báo.
Tìm kiếm. Chúng tôi tập trung vào xác minh, rà soát, dàn dựng các cái mối quan hệ của chỗ anh Dương.
Công Cường, thế và đồng thời của thân nhân anh Dương Công Cường để đánh giá nhận định khả năng anh Dương Công Cường.
đã tổ chức xác minh tin báo và tìm kiếm
Để đánh giá xem cái việc anh Dương Công Cường.
Nợ nần cũng phải bỏ nhà đi.
Vi là ẩn thần hay không.
Thứ ba là khi anh Dương Công Cường đi.
Thì có đi mang theo một chiếc xe ô tô.
Thì chúng tôi.
Cái quyết định truy tìm.
Đối với anh Dương Công Cường.
Và đồng thời truy tìm cái phương tiện.
Anh Dương Công Cường đã mang đi theo.
Sự việc sau đó.
Cũng được công an huyện Gia Lộc.
Báo cáo lên công an tỉnh Hải Dương.
giám đốc các công an huyện gia lộc
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Dương.
Phối hợp với công an huyện Gia Lộc.
Để điều tra xác minh vụ việc.
Anh Cường thì.
Quan hệ của anh.
Có quan hệ rộng.
Làm ăn kinh tế.
Và có việc cho vay tiền.
Từ nhiều năm.
Để giải quyết.
Vấn đề là có phải anh Cường.
Do nguyên nhân.
Nợ hay không.
Hiện tại là trong cái giai đoạn này.
Chúng tôi xác minh là.
Giai đoạn ban đầu.
Anh có cái việc vay tiền.
Ngân hàng vay của người này người khác.
Và chuyển dịch.
Tài sản ô tô.
Thế chấp nhà.
Anh đang ở.
Thế thì nhiều vấn đề đặt ra.
Giai đoạn ban đầu.
Chưa nghĩ đến.
Là anh ấy là bị sát hại.
Trong các mối quan hệ làm ăn của anh Cường.
Nổi lên vợ chồng Năng Mừng.
Đôi vợ chồng này.
Đã được cơ quan công an mời đến làm việc.
Để làm rõ mối quan hệ.
Cũng như số tiền đã vay anh Cường.
Hai vợ chồng Năng Mừng thừa nhận.
Có vay mượn tiền của anh Mừng.
Nhưng đã trả hết.
Thiếu lại 4 triệu đồng.
Trong khi đó.
Gia đình nạn nhân đã cung cấp cho cơ quan công an.
8 tờ giấy vay nợ.
Và khẳng định số tiền năng mừng.
Đang còn nợ anh Cường.
Là hơn 6 tỷ đồng.
Bố nạn nhân cho biết.
Sáng ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Anh Cường có nói với gia đình.
Là lên thành phố Hải Dương.
Gặp Năng để lấy tiền nợ.
Quá trình điều tra.
Cơ quan công an cũng thu được.
Một đoạn hình ảnh từ camera an ninh.
Tại đường Tuệ Tĩnh kéo dài.
Thành phố Hải Dương cho thấy.
Chiếc xe Mazda CX-5 của anh Cường.
Có xuất hiện tại khu vực nhà năng.
Nhưng sau đó đã rời đi ngay.
Thời điểm này.
Cơ quan điều tra đã đặt nhiều nghi vấn.
Đối với Năng Mừng.
Nhưng vẫn chưa có đủ tài liệu chứng cứ.
Để khẳng định cặp vợ chồng này.
Liên quan trực tiếp đến sự biến mất.
Của anh Cường.
Ngoài cái việc mà chúng tôi áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị công an.
Theo cái hướng truy tìm.
Để làm rõ xem là có hay không.
Có cái dấu hiệu của tội phạm hình sự.
Bằng nhiều cái biện pháp rất là tích cực.
Đến tận ngày 11 tháng 6.
Phối hợp với công an Hà Nội.
Chúng tôi đã xác định.
Được cái phương tiện.
Của anh Dương Công Cường.
Ở trên Hà Nội.
Quá trình khám nghiệm chiếc xe.
Của anh Dương Công Cường.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hải Dương nhận thấy.
Có nhiều dấu hiệu bị chui xóa.
Nhiều vị trí trong xe.
Đã bị thay đổi.
Đặc biệt camera hành trình đã biến mất.
Từ kết quả khám nghiệm.
Cơ quan công an nhận định.
Nhiều khả năng sự mất tích.
Chưa rõ nguyên nhân của anh Cường.
Có dấu hiệu liên quan đến một vụ án hình sự.
Quá trình ra soát xác minh.
Xung quanh nơi phát hiện chiếc xe ô tô của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiếp xúc được.
Một số nhân chứng.
Hôm 29 tháng 11.
Một là cái việc.
Bị can Năng với bị can Mừng.
Cái chỗ vị trí để xe CX-5 ấy.
Trên đường nội bộ của khu đô thị.
Kim ăn kim lũ ấy.
Thì chúng tôi có một cái nhân chứng nữa.
Xác định được.
Hai vợ chồng nhà bị can.
Có xuất hiện.
Ở cái khu vực là xe.
Có một số cái hành vi.
Liên quan đến cái xe CX-5.
Trong đó ngoài ra.
Thì còn có những cái.
Trong quá trình di chuyển từ.
Hải Dương.
Thì là toàn bộ cái camera hành trình.
Của trạm thu phí là.
Có hình ảnh của hai vợ chồng.
Anh đang mừng.
Từ những tài liệu trên.
Cơ quan công an một lần nữa.
Triệu tập Cao Tài Năng.
Và Vũ Thị Mừng lên làm việc.
Hai đối tượng không giải thích được.
Lên Hà Nội.
vào ngày hai mươi chín tháng mười một
Cũng như việc xuất hiện.
Tại vị trí chiếc xe của nạn nhân.
Tiếp tục đấu tranh.
Trong 24 giờ sau đó.
Đối tượng Cao Tài Năng.
Bước đầu đã thừa nhận hành vi.
Giết anh Dương Công Cường.
Sau khi Năng thừa nhận hành vi.
Thì Vũ Thị Mừng.
Cũng bắt đầu khai nhận.
Đã cùng chồng.
Phi tang xác anh Cường.
Từ lời nhận tội của các bị can.
Cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tại số 126 Nguyễn Thượng Mẫn.
Qua quan sát chúng tôi thấy.
Trên bề mặt còn có một số các cái dấu vết.
Dạng lõm tường.
Nghiên cứu cái dấu vết sơn.
Màu khác lạ này trên cái nền.
Của chung của nhà này.
Thì đoàn khám nghiệm đưa ra cái nhận định.
Cái vết sơn này không phải.
Là do thợ chuyên nghiệp tạo nên.
Không phải do người mới thuê tạo nên.
Đoàn khám nghiệm quyết định.
Sử dụng các phương tiện phù hợp.
Tách cái lớp sơn bên ngoài.
Để lộ cái nền sơn trắng cũ bên trong.
Và kết quả.
Thì rất nhiều các cái vị trí.
Trên cái nền sơn trắng cũ này.
Chúng tôi phát hiện được.
Một số các cái dấu vết.
Nghi máu dạng chấm nhỏ.
Và tập trung nhiều.
Ở các cái bức tường.
Ở trên phòng ngủ tầng 2.
Và qua đó.
Chúng tôi đưa ra một cái nhận định.
Có nhiều khả năng.
Phòng ngủ tầng 2.
Là nơi đối tượng.
Cao tài năng.
Đã thực hiện hành vi.
Giết nạn nhân.
Cơ quan điều tra tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Tại bãi đất trống ven sông Kim Sơn.
Nơi các đối tượng khai.
Đã trôn giấu.
Tiêu hủy xác nạn nhân.
Hiện trường lúc này.
Đã có nhiều thay đổi.
Nhưng cơ quan công an.
Vẫn cố gắng tìm kiếm.
Khôi phục các dấu vết.
Phục vụ quá trình phá án.
Việc tìm thấy một phần hài cốt.
Của nạn nhân tại đây.
Đã mở ra nhiều tia sáng.
Cho quá trình điều tra.

Tuy nhiên khi tiến hành.
Trưng cầu giám định ADN.
Thì số tro cốt trên.
Lại không đủ yếu tố.
Truy nguyên nguồn gốc.
Bởi vậy cơ quan công an.
Chưa đủ cơ sở để khẳng định.
Tro cốt có phải của anh Dương Công Cường hay không?
Tiếp tục đấu tranh với Cao Tài Năng.
Đối tượng khai nhận thêm.
Về hiện trường thứ ba.
Trong vụ án mạng.
Chính là nơi.
Mà hắn đã tiêu hủy.
Một phần tro cốt nạn nhân.
Khám nghiệm và đã thu được.
Một cái mảnh xương đùi.
Và một cái mảnh xương sọ.
Xương thái dương.
Một mảnh thôi.
Thì sau này về mặt hình thái.
Đối với giám định.
Giám định pháp y.
Thì cũng xác định.
Đấy là một mảnh xương thái dương.
Và một cái.
Mảnh xương là.
Từ cái mảnh xương đó.
Thì cũng mới xác định.
Được cả ADN.
Bởi vì là khi.
Đốt thì những cái xương to.
Nên nó chưa cháy hoàn toàn.
Xác định được xương đùi.
Và xương sọ.
Thì có thể nghĩ đến.
Là người này đã chết.
Sau khi tiến hành giám định.
Mảnh xương này.
Thì đã cho thấy.
Là có mảnh xương.
Đã lên được.
Kết quả kiểu gen.
Và kiểu gen này.
Đã có mối quan hệ.
Đối với lại cả ông.
Dương Công Hùng.
Và bà Nguyễn Thị Tảo.
Và cũng như là.
Hai đứa con.
Của nạn nhân.
Dương Công Cường.
Tìm ra được.
Có ý nghĩa.
Cực kỳ quan trọng.
Mà đối với cả.
Cơ quan điều tra lúc đó.
Là đã khẳng định được.
Nạn nhân Dương Công Cường.
Các tài liệu chứng cứ.
Đã thu thập được.
Tới giai đoạn này.
Cơ quan công an.
Đã có đủ cơ sở khẳng định.
Cao tài năng.
Phạm tội giết người.
Cướp tài sản.
Xâm phạm thi thể hài cốt.
Đối tượng Vũ Thị Mừng.
Phạm các tội.
Che giấu tội phạm.
Xâm phạm thi thể hài cốt.
Lúc này nảy sinh tình huống mới.
Là Vũ Thị Mừng.
Bất ngờ phủ nhận.
Một số nội dung.
Mà bị can đã khai.
Với điều tra viên.
Cụ thể là Mừng cho rằng.
Mình không xâm phạm.
Thi thể hài cốt nạn nhân.
Tuy nhiên, hành vi của Mừng và chồng.
Đêm 9 tháng 2 năm 2021.
Đã vô tình lọt vào mắt.
Của một ngư dân.
Sống gần sông Kim Sơn.
Đốt gì mà to thế?
Đốt đồ chống dịch. Anh ta khẳng định là có.
mày sống đi
Trong đó có.
mày không xâm phạm
Lữ thì qua.
Cái là.
Lời trả.
Là người phụ.
Là khi anh ta hỏi.
Là đốt gì mà.
To thế thì người phụ.
Nữ này là đang.
mình mới thấy
Dịch.
Thì bảo là.
Đồ chống.
Dịch thì anh ta kháng.
các bài tài
Người phụ.
Ngoài tài liệu trên, tại các bản cung trước đó, Mừng đã thừa nhận hành vi cùng chồng đốt xác tiêu hủy tro cốt của nạn nhân Cường.
Đồng thời lời khai này của Mừng hoàn toàn trùng khớp với lời khai của Cao Tài Năng.
Do vậy, cơ quan điều tra có đủ căn cứ để chứng minh Mừng phạm tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Cũng như vậy, mặc dù Cao Tài Năng phủ nhận việc cướp tài sản của nạn nhân, nhưng hàng loạt hành vi của bị can đã cấu thành tội danh này.
Quá trình điều tra vụ án gặp nhiều khó khăn.
Vì các đối tượng đều là những người có trình độ, am hiểu luật pháp, có kiến thức về lĩnh vực hóa dược nên rất tinh vi trong việc xóa dấu vết, che giấu hành vi, đánh lạc hướng cơ quan điều tra, khiến cho ban chuyên án phải mất nhiều thời gian công sức củng cố tài liệu chứng minh tội phạm.
Khi.
Sự việc được làm sáng tỏ, hầu hết những người thân và những người quen biết với Cao Tài Năng, Vũ Thị Mừng.
Đều ngỡ ngàng.
Đến ngay cả bố mẹ đẻ của Cao Tài Năng cũng không thể tin con trai mình lại có thể gây ra tội ác man rợ như thế.
Muốn mình là tấm gương xấu cho con, cũng nên cho người khác.

Vụ án khép lại nhưng mở ra nhiều bài học.
Nổi bật, nhất là vấn nạn hoạt động tín dụng đen trong xã hội hiện nay.
Người dân nên cảnh giác với thủ đoạn của các cá nhân, tổ chức cho vay nặng lãi.
Vì hệ lụy để lại là rất lớn.
Và trường hợp của Cao Tài Năng là một bài học đắt giá.